Ngày 6 tháng 7, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova cho biết.
Moscow đã cho phép đại sứ Mỹ tại Nga thăm phóng viên Evan Gershkovich của tờ Wall Street Journal.
Đang bị giam giữ trên cơ sở trao đổi có đi có lại.
Phía Nga thông báo đại sứ Mỹ tại Nga Lynne Tracy trong tuần này đã có lần thứ hai thăm ông Gershkovich.
Kể từ khi ông bị giam giữ vào tháng 3 với cáo buộc gián điệp.
Cùng ngày, các nhân viên Đại sứ quán Nga đã được cấp quyền tiếp cận với ông Vladimir.
Dunaev, một công dân Nga đang bị giam giữ trước khi xét xử ở Ohio với tội danh tội phạm mạng.
Trước đó, ngày 30 tháng 3, Tòa án quận Lefortovsky ở thủ đô Moscow đã ra lệnh tạm giam 2 tháng.
Đối với nhà báo Gershkovich vì nghi ngờ làm gián điệp.
Thông báo của tòa nêu rõ, ông Gershkovich bị tạm giam trong thời gian 1 tháng 29 ngày.
Đến ngày 29 tháng 5 năm 2023 để chờ xét xử.
Hôm 23 tháng 5, tòa án Nga đã quyết định gia hạn 3 tháng thời gian giam giữ đối tượng này.
Cơ quan an ninh Liên bang Nga cho biết, phóng viên Gershkovich sinh năm 1991 đã bị tạm giữ.
Tại Yekaterinburg với cáo buộc do thám khi đang tìm cách có được các thông tin mật.
Thông báo nêu rõ ông Evan Gershkovich bị tình nghi do thám phục vụ những lợi ích của chính phủ Mỹ.
Và thu thập thông tin về một doanh nghiệp thuộc tổ hợp công nghiệp quốc phòng Nga.